Ngày 21 tháng 9, tại xã Vĩnh Hùng, huyện Vĩnh Lộc, đã diễn ra lễ trao học bổng và đồ dùng học tập cho học sinh nghèo hiếu học trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa năm học 2019-2020.
Năm học này, Quỹ khuyến học khuyến tài Nguyễn Đan Quế trao học bổng và đồ dùng học tập cho 900 học sinh tiểu học và trung học cơ sở vượt khó học giỏi thuộc 9 trên 27 huyện tại Thanh Hóa.
Mỗi huyện 100 học sinh, mỗi học sinh được nhận học bổng có trị giá 500.000 đồng và một chiếc ba lô. Vâng, thưa toàn thể quý vị, món quà đi thì
Tổng số tiền trao học bổng cho học sinh của 9 huyện trong năm học này là 500 triệu đồng và 1.000 chiếc ba lô.
Tại chương trình, các đơn vị tài trợ cũng đã trao học bổng 50 triệu đồng và 25 bộ máy tính cho một số trường học trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.